Các bến xe, nhà xe phải thu thập thông tin hành khách để hỗ trợ tìm kiếm những người có nguy cơ tiếp xúc gần với người bệnh.
Là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đối với các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Cũng như bến xe, nhà xe để đề phòng dịch COVID-19.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trên địa bàn thành phố hiện có 126 tuyến xe buýt với 1.939 phương tiện.
Điểm trung chuyển và hơn 2.000 nhà chờ, điểm dừng đỗ, với sản lượng đạt khoảng 1,3 triệu lượt hành khách một ngày.
Việc thu thập thông tin về lộ trình của từng hành khách khi lên xe là bắt buộc để làm cơ sở hỗ trợ.
Trong trường hợp cần tìm kiếm những người có nguy cơ tiếp xúc gần với người bệnh.
Bên cạnh đó, các biện pháp phòng chống dịch như là trang bị dung dịch rửa tay sát khuẩn.
Phát khẩu trang y tế và phun thuốc khử trùng định kỳ tất cả các phương tiện đều đã được triển khai.